Homeschooling, học tại nhà hay là học tại trường.
Đây là vấn đề đau đầu của một số phụ huynh ở thành phố Hồ Chí Minh hiện có con trong độ tuổi học phổ thông.
Học ở trường thì bị áp lực, còn homeschooling thì còn nhiều điểm phải cân nhắc.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trước thực tế môi trường giáo dục hiện nay, học sinh phổ thông chịu nhiều áp lực về thời gian, chương trình học, điểm số.
Nhiều phụ huynh thấy rõ vấn đề này nhưng không có cách nào khác.
Và gần đây, hình thức homeschooling, tức học tại nhà, đã xuất hiện tại thành phố Hồ Chí Minh, gây sự chú ý đến nhiều phụ huynh mong muốn cho con mình học theo hình thức này để không còn chịu áp lực ở trường. Tại vì Việt Nam mình cái
Gia đình em cũng thảo luận với nhau rất là nhiều, thay vì từ lớp 1 tới lớp 12 là 12 năm chúng ta phải ở trường, chúng ta học rất là nhiều môn mà đối với những anh chị có con lớn hơn em đều biết và bản thân em cũng trải qua 12 năm đó, 4 năm đại học, thì chúng ta thấy rằng là có những môn thực sự nó có ứng dụng thực sự cho cuộc sống hay không, trong khi 12 năm đó chúng ta có thể cho con học ở những cái lớp học khác.
Thực ra homeschooling đã phổ biến ở một số quốc gia phát triển.
Tuy nhiên đối với Việt Nam, phương pháp homeschooling cần phải nghiên cứu kỹ, cân nhắc áp dụng.
Tôi nghĩ rằng là cái vấn đề homeschooling nó cũng vẫn là một cái vấn đề còn đang nên thảo luận.
Chứ không có một cái quyết định.
Chắc chắn như thế nào. Có thể là sẽ có một cái giải pháp gọi là ôn hòa.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia ngành giáo dục, dù học ở hình thức nào, ở đâu.
Cần phải bảo đảm ba yếu tố quan trọng đối với học sinh phổ thông.
Đó là kiến thức chuyên môn, nhận thức xã hội và phát triển tâm sinh lý.
Bảo đảm ba yếu tố đó thì đứa trẻ mới phát triển tốt được.
Vẫn biết con mình chịu áp lực ở nhà trường, nhưng có những phụ huynh biết chấp nhận.
Thay đổi tư duy và có cách dạy cho con mình thích.
Nghi với thực tế.
Tôi cảm thấy rằng là cái việc ở trong nhà trường hiện nay.
Có những cái vấn đề, có những bất ổn.
Thì tất cả những điều đó tôi không cho rằng nó là một cái lý do để cho tôi chạy trốn.
Mà đó là những cái cơ hội để cho tôi dạy con tốt hơn.
Và con tôi được rèn luyện nhiều hơn, giống như con được tiêm vaccine cho cái cuộc sống của mình.
Những phương pháp mà các chuyên gia, các bậc phụ huynh đặt ra.
Chỉ mong muốn con em trong độ tuổi học phổ thông bên cạnh học kiến thức.
Thì cần có môi trường, điều kiện để hình thành nhân cách, tâm hồn.
Được nuôi dưỡng.
Do vậy, nhiều bậc phụ huynh ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đang trông chờ những thay đổi từ phía ngành giáo dục.